Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa ra quyết định kháng nghị phúc thẩm bản án hình sự sơ thẩm.
Ngày 14 tháng 9 năm 2016 của Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên xét xử 16 bị cáo trong vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, sau 6 ngày xét xử hình sự sơ thẩm, chiều ngày 14 tháng 9 năm 2016, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Tài, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa 12 năm tù, Nguyễn Kích, nguyên Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện 10 năm tù.
Và Huỳnh Ngọc Thắng, nguyên phó giám đốc 4 năm tù, 13 bị cáo còn lại phạt từ 1 đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Ngoài ra, các bị cáo liên đới buộc phải bồi thường hơn 3,8 tỷ đồng chưa thu hồi được trong tổng số tiền gây thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 9,2 tỷ đồng.
Tuy nhiên, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đề nghị tòa án cung cấp xét xử lại vụ án theo hướng tăng hình phạt đối với bị cáo Huỳnh Ngọc Thắng.
Và 13 bị cáo hưởng án treo vì không tương xứng hành vi, tính chất phạm tội và mức độ hậu quả gây ra.
Mức án dưới mức hình phạt nhẹ nhất của khung hình phạt liền kề, nhẹ hơn trong điều luật là không đúng, trái với quy định.